Từ Tây Bắc sang hướng Tây Tây Bắc, đi vào khu vực Vịnh Bắc Bộ. Đến 13 giờ chiều nay, bão số 2 chỉ còn cách bờ biển các tỉnh Nam Định, Nghệ An khoảng hơn 300 km về phía đông đông nam.
Sau đó bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 1 giờ ngày 17 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,3 độ Vĩ Bắc, 106 độ Kinh Đông.
Ngay trên bờ biển các tỉnh Nam Định, Hà Tĩnh.
Trong 36 đến 48 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đi sâu vào đất liền các tỉnh Thanh Hóa, Hà Tĩnh và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của bão, từ sáng nay ở Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh dần lên cấp 6, sau tăng lên cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 9, cấp 10, sóng biển cao từ 3 đến 4 mét, biển động rất mạnh.
Trở lại với diễn biến thời tiết đất liền, trong ngày hôm nay do ảnh hưởng của hoàn lưu bão Talas.
Nên mưa sẽ tăng nhanh cả về diện và lượng tại các tỉnh Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Tại đây sẽ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Đặc biệt ở khu vực ảnh hưởng trực tiếp của bão như là khu vực Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sẽ còn có nơi mưa to đến rất to, cùng với đó là những cơn gió mạnh tới cấp 7, cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Nằm xa hơn về phía nam đến các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận.
Cũng như hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ không chịu ảnh hưởng trực tiếp của bão.
Tuy nhiên, dưới tác động hút gió khổng lồ mà hoàn lưu bão Talas gây ra.
Gió mùa Tây Nam tại các tỉnh phía Nam vẫn tiếp tục hoạt động mạnh.
Mưa rông vì thế tiếp tục diễn ra ở nhiều nơi, có nơi đạt đến cấp mưa vừa, mưa to và rông.
Tập trung chủ yếu trong thời đoạn chiều tối và tối.
Vào ban ngày trời có nắng gián đoạn, nhiệt độ ban trưa vì thế cũng không cao.
Phổ biến ở khoảng từ 30 đến 33 độ ở khu vực Nam Bộ và từ 29 đến 32 độ đối với các tỉnh Tây Nguyên.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.